Ngày 30 tháng 6, công trình cầu vượt Mỹ Thủy tại quận 2 thành phố Hồ Chí Minh đã xuất hiện nhiều vết lún nứt, mặt đường trồi nhựa chỉ một ngày sau khi được thông xe.
Ngay trong ngày 1 tháng 7, chủ đầu tư đã cho khẩn trương khắc phục sự cố, tiếp tục thi công hoàn thiện mặt đường cầu vượt Mỹ Thủy để bảo đảm chất lượng công trình và an toàn giao thông qua cầu vượt này.
Ngày 1 tháng 7, đơn vị chủ đầu tư đã huy động nhiều máy móc, phương tiện và lực lượng để tiến hành nâng cấp, hoàn thiện đoạn mặt đường đầu cầu vượt Mỹ Thủy.
Theo đại diện chủ đầu tư, mặt đường sẽ được nâng lên thêm khoảng 0,6 mét với lớp đá và nhựa polymer cường độ cao.
Công tác thi công đang thực hiện khẩn trương, kết hợp đồng thời với việc điều tiết phân luồng giao thông để bảo đảm an toàn giao thông qua cầu.
Cầu vượt Mỹ Thủy dài 316 m với 4 làn xe theo hai hướng lưu thông.
Có tổng vốn đầu tư 203 tỷ đồng.
Cầu được thông xe vào ngày 29 tháng 6 nhằm kéo giảm tình trạng kẹt xe tại khu vực có cảng Cát Lái hoạt động.
Ngay sau khi thông xe, tại đoạn chân cầu vượt Mỹ Thủy xuất hiện nhiều rãnh lún sâu, mặt đường bị trôi nhựa, tạo thành các gò cao gây bất an toàn cho tài xế khi qua đây.